Thưa quý vị, vào sáng ngày hôm nay, người dân tại Đan Phượng, Hà Nội đã bàng hoàng khi chứng kiến một vụ thảm sát kinh hoàng.
Một người đàn ông đã chém tử vong hai người, ba người khác bị trọng thương.
Vào sáng ngày hôm nay, đoạn video clip được chia sẻ trên mạng xã hội ghi lại hình ảnh người đàn ông cầm hung khí chém nhiều người khiến các nạn nhân gục tại chỗ, hiện trường nhiều vết máu.
Người dân chứng kiến chỉ biết đứng xung quanh nhìn từ xa mà không ai dám vào can ngăn.
Liên quan đến vụ việc, ông Nguyễn Đình Đà, Chủ tịch xã Hồng Hà, huyện Đan Phượng cho biết hiện tại chưa thể xác định đối tượng có ngáo đá hay không, nhưng được biết giữa nạn nhân và hung thủ có mâu thuẫn từ trước đó.
Thông tin thêm, theo đó vào khoảng 7 giờ 15 phút vào sáng ngày hôm nay, ông Nguyễn Văn Đông sinh năm 1966, trú tại xã Hồng Hà đã cầm dao sang truy sát cả gia đình người em ruột sống tại cụm 2.
Những người bị ông Đông chém gồm em trai, em vợ và các cháu.
Hậu quả vụ việc đã khiến hai người tử vong, ba người khác.
Nguy kịch đang cấp cứu tại bệnh viện.
Cơ quan chức năng cũng có mặt phong tỏa hiện trường, điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ việc.
Và chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật thông tin mới nhất liên quan đến thảm án kinh hoàng này trong những bản tin tiếp theo.
Tiếp tục với những thông tin khác.
Một chuyên án ma túy lớn vừa được Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Điện Biên phối hợp với Phòng Phòng chống tội phạm ma túy Bộ Chỉ huy Biên phòng tỉnh Điện Biên.
Cục Hải quan tỉnh Điện Biên triệt phá thành công, bắt giữ 3 đối tượng, thu giữ 50 kg ma túy đá.
Cụ thể, vào lúc 5 giờ sáng ngày hôm nay tại khu vực đội 2 xã Nong Luống, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên, lực lượng chức năng đã bắt quả tang hai đối tượng đang vận chuyển trái phép số ma túy trên là Lò Lả sinh năm 1969, tên thường gọi là Peng Lả Lò, quốc tịch Lào, trú tại huyện Mường Say, tỉnh Udom Say, Lào, và đối tượng Hoàng Mạnh Linh sinh năm 1983, trú tại tổ 3, phường Nam Thanh, thành phố Điện Biên Phủ.
Khám xét các đối tượng, lực lượng chức năng đã thu giữ hai bao tải lớn có chứa.
50 gói màu vàng với khối lượng 50 kg ma túy đá, hai xe máy và hai điện thoại di động.
Đấu tranh mở rộng, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã bắt giữ khẩn cấp đối tượng Lai Thế Mậu, sinh năm 1984, trú tại huyện Hà Trung, tỉnh Thanh Hóa về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tiếp tục trong quá trình bắt giữ, các đối tượng đã chống trả quyết liệt hòng tẩu thoát.
Song với tinh thần kiên quyết đấu tranh với tội phạm, tổ công tác đã bao vây khống chế bắt giữ các đối tượng, đảm bảo an toàn tuyệt đối cho lực lượng tham gia chuyên án.
Cùng với hành vi mua bán trái phép chất ma túy, hai bị cáo là Già Thò sinh năm 1985 và Tòng Và sinh năm 1980, cùng trú tại huyện Sầm Tớ, tỉnh Hủa Phăn, nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào, đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh Nghệ An đưa ra xét xử và tuyên án 38 năm tù giam cho hai.
Theo cáo trạng vào hồi 17 h ngày 18 tháng 3 năm 2019, tại khu vực bản Lốc, xã Thông Thụ, huyện Quế Phong, tỉnh Nghệ An, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Nghệ An đã phát hiện bắt quả tang Già Thò và Tông Và đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ là một bánh heroin có trọng lượng hơn 350 gram.
Qua lời khai, số ma túy nói trên được một người phụ nữ Việt Nam đặt mua từ Giả Thò để mang ma túy giao cho khách.
Già Thò đã rủ người tình của mình là Tòng Và cùng đi. Khi cả hai vượt qua biên giới đến địa phận xã Thông Thụ, huyện Quế Phong thì đã bị công an phát hiện bắt giữ.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Già Thò mức án là 20 năm tù, Tòng Và 18 năm tù cùng về tội mua bán trái phép chất ma túy.